Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ lật cano du lịch trên biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Sáng nay, lực lượng chức năng đã triển khai hai máy bay trực thăng cùng 37 tàu để triển khai tìm kiếm các nạn nhân còn đang mất tích.
Hiện có tất cả 300 người tham gia công tác tìm kiếm.
Ngoài ra, 10 tàu giã cào của người dân địa phương cũng hỗ trợ lực lượng chức năng.
Đến thời điểm hiện tại đã ghi nhận 15 nạn nhân tử vong, hai nạn nhân mất tích đều là trẻ em.
Phương tiện bị nạn vỡ mũi đang trôi giặt tự do trên biển.
Song song với công tác tìm kiếm, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam cũng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân liên quan.
Trong đó sẽ kiểm tra làm rõ vi phạm về điều khiển phương tiện kinh doanh trên đường thủy nội địa.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải và Ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cùng lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã đến nhà tang lễ thành phố Hội An thắp hương tưởng niệm các nạn nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Thanh Hải.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo quy định tại điểm C khoảng 1 điều 240 Bộ luật hình sự.
Theo nội dung cáo trạng, Hải làm nhiệm vụ quản lý chính tại văn phòng nhà xe Tiến Oanh.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong những ngày đầu tháng 7 năm 2021, Hải vào thành phố Hồ Chí Minh và tại đây có tiếp xúc với nhiều người.
Đêm ngày mười tháng 7, Hải đi xe ô tô tải cùng hai lái xe từ thành phố Hồ Chí Minh về lại thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến khoảng 6 giờ sáng ngày hôm sau, Hải đến văn phòng nhà xe Tiến Oanh.
Thời điểm này, Hải biết rõ người về từ thành phố Hồ Chí Minh phải khai báo y tế đầy đủ bắt buộc.
Phải thực hiện cách ly y tế tại nhà trong thời gian nhất định để tự theo dõi sức khỏe hoặc xét nghiệm covid mười chín.
Tránh lây truyền dịch bệnh cho người khác.
Tuy nhiên, Hải đã không thực hiện.
Khi đi khám bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Hải đã khai báo y tế gian dối, không thực hiện xét nghiệm covid mười chín để theo dõi sức khỏe.
Đặc biệt, từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 7 năm 2021, Hải đã đi nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người.
Hậu quả làm lây lan bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus SARS-CoV-2 cho 11 người tiếp xúc gần.
Và tạo ra chuỗi lây nhiễm cho những người khác tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổng chi phí thiệt hại liên quan đến chuỗi lây nhiễm do Hải gây ra là hơn 1,6 tỷ đồng.
Đêm qua, Công an thành phố Vũng Tàu đã xác minh làm rõ và bắt giữ được Phạm Thanh Long.
Trú tại phường 7 thành phố Vũng Tàu.
Long là thủ phạm điều khiển xe máy vòng quanh các tuyến đường ở phường 7 rồi dùng dao chém người đi đường.
Tối ngày 24 tháng 2, một bé gái sinh.
Năm 2007, đang ngồi chơi cùng bạn ở con hẻm trên đường Ngô Đức Kế, phường 7, thành phố Vũng Tàu.
Thì bất ngờ bị Long điều khiển xe máy chạy đến, dùng dao chém vào đầu làm bị thương ở chán.
Trước đó, đối tượng này cũng đã dùng dao chém hai người khác khi họ đang lưu thông trên đường.
Sau 2 ngày tập trung truy xét, công an thành phố Vũng Tàu đã xác minh làm rõ và bắt giữ Long.
Đối tượng khai nhận trong quá trình sinh sống, giữa Long và một số người hàng xóm xảy ra mâu thuẫn.
Tuy nhiên, đối tượng này không gặp họ để nói chuyện giải quyết.
Mà mang theo dao chạy vòng quanh trên đường để chém người nhằm giải tỏa bức xúc.
Kiểm tra nhà đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều dao kéo, trong đó có một con dao được Long dùng để gây án.
Chuyên trộm cắp tài sản là nông cụ của người dân, Đoàn Văn Thanh.
Trú tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ, vừa bị công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang tạm giữ hình sự.
Để điều tra.
Tại cơ quan công an, Thanh khai nhận bản thân từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua theo dõi, Thanh biết được người dân làm ruộng thường để máy bơm nước ngoài đồng.
Không có người trông coi nên nảy sinh ý định lấy trộm bán lấy tiền tiêu xài.
Cụ thể, rạng sáng ngày 27 tháng 2, Thanh đến khu vực ấp Vạn Thanh, xã Thổ Sơn, huyện Hòn Đất.
Ra tay lấy trộm được ba cái máy dầu và một cái máy xăng dùng để bơm nước vào ruộng lúa.
Có giá trị trên 60 triệu đồng thì bị công an bắt quả tang.
Với hành vi môi giới mại dâm và hiện đang quản lý hàng trăm gái bán dâm.
Đối tượng vừa bị công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam để tiếp tục điều tra.
Cơ quan công an xác định đường dây tổ chức môi giới mại dâm này do đối tượng Nguyễn Xuân Hoàng.
trú tại tp hcm cầm đầu. Khám xét nơi ở của các đối tượng liên quan.
Công an thu giữ hơn 2 tỷ đồng.
Cùng nhiều điện thoại, máy tính bảng và hàng chục thẻ tín dụng.
Mà các đối tượng dùng để điều hành hoạt động mua bán dâm.
Trung bình mỗi tháng một gái bán dâm phải trả cho đối tượng môi giới từ 3 đến 8 triệu đồng.
Riêng đối tượng Hoàng khai nhận hiện đang quản lý gần 200 gái bán dâm.
Hoạt động tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Trung bình mỗi tháng, Hoàng thu lợi bất chính từ hoạt động môi bán dâm từ 1 tỷ đồng.
Tại tỉnh Lào Cai, công an thành phố Lào Cai đã kiểm tra.
Lập biên bản đối với 6 xe tải cỡ lớn của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Apatit Việt Nam tỉnh Lào Cai.
Trước đó, theo phản ánh của người dân sinh sống tại hai bên đường thôn Đoàn Kết.
Xã Tả Phời, thành phố Lào Cai về việc thời gian gần đây.
Có nhiều xe tải trọng cỡ lớn của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Apatit chạy qua với tốc độ cao.
Khiến quặng rơi xuống đường, gây ra bùn lầy khi trời mưa và bụi bặm khi trời nắng.
Và đặc biệt là khiến mặt đường hư hỏng nặng, gây ảnh hưởng tới đời sống người dân.
Triển khai hai tổ tuần tra kiểm soát tại khu vực tỉnh lộ 156B.
Và các tuyến đường giao thông nông thôn do thành phố quản lý.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Lào Cai đã kiểm tra 6 xe ô tô tải cỡ lớn.
Trong đó có 5 xe không có biển số đang lưu thông trên đường.
Cả 6 lái xe đều không xuất trình được giấy tờ hợp pháp của các phương tiện kể trên.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, để thực hiện mục tiêu giảm từ 5 đến 10% số tai nạn giao thông trở lên so với năm 2021.
Ninh Bình đã và đang triển khai hiệu quả chủ đề năm an toàn giao thông 2024.
Xây dựng văn hóa giao thông an toàn gắn với kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Trên tinh thần vì sức khỏe, sinh mạng của người tham gia giao thông.
Trong những tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã tăng cường gia quân, đảm bảo an toàn giao thông trên toàn tỉnh.
Trong suốt tháng đầu năm 2022, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cảnh sát giao thông đã huy động tối đa lực lượng xử lý nghiêm các vi phạm quy định về an toàn giao thông.
Nhất là hành vi có nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông như nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, xe chở quá tải trọng.
Không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô, xe máy.
Ngoài ra, các cơ quan còn nghiên cứu tổ chức giao thông khoa học, hợp lý.
Thực hiện các giải pháp chống ủn tắc giao thông, khắc phục xử lý các điểm đen tai nạn giao thông.
Chúng tôi cán bộ chiến sĩ của phòng nghiêm chỉnh chấp hành cái mệnh lệnh của lãnh đạo phòng.
Tăng cường quân số để phòng chống ùn tắc, chống các biểu hiện như đua xe, lạng lách đánh võng để gây cản trở giao thông.
Và chúng tôi đã đảm bảo quân số để thường trực phòng chống ùn tắc giao thông. Xác định rõ.
Phạt các trường hợp vi phạm chỉ là giải pháp cuối cùng.
Để thiết lập trật tự kỷ cương trong hoạt động giao thông, Ban An toàn giao thông tỉnh đã chỉ đạo các ngành thành viên.
Phối hợp đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Và các nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông cho học sinh, sinh viên, đoàn viên, cán bộ, công nhân viên và người dân.
Chúng tôi cũng đã đẩy mạnh các công tác tuyên truyền.
Tuyên truyền đến từng các.
Cái khu tổ dân cư rồi các cái trường học để làm sao mà có mọi người dân có cái sự chuyển biến một cách rõ rệt ý thức.
Tham gia giao thông và thực hiện cái văn hóa giao thông, đặc biệt là văn hóa nhường đường.
Tôi thấy là những cái việc đó nó sẽ coi như có tác dụng trong quá trình thực hiện cái chủ đề của năm 20.
Lực lượng cảnh sát giao thông địa bàn tỉnh Ninh Bình đã đặt ra 4 mục tiêu.
Gồm nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật và xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Hàng năm, giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10% cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông trên các trục giao thông chính.
Các đầu mối giao thông trọng điểm và không để xảy ra ùn tắc giao thông khi kiểm soát dịch bệnh.
Các địa phương cũng đã đề ra các phương án cụ thể phù hợp với điều kiện thực tế.
Và gắn với thực hiện 8 nhóm giải pháp trọng tâm mà Ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đề ra.
Để làm tốt cái năm an toàn giao thông 2022 thì chúng tôi xác định là phải làm tốt công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Thứ hai nữa là áp dụng các cái biện pháp công nghệ để vào quản lý và xử lý các cái vi phạm về giao thông.
Để nhằm nâng cao ý thức cho người tham gia giao thông.
Cũng như là cái việc mà cái tinh thần trách nhiệm của cái cán bộ.
Thực thi cái nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Để triển khai hiệu quả năm an toàn giao thông 2022, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Rất cần sự đồng hành của người dân.
Mỗi người dân cần hình thành cho mình ý thức chấp hành quy định của pháp luật khi tham gia giao thông.
Để hạn chế thấp nhất các vụ tai nạn, bởi an toàn giao thông là hạnh phúc của mọi người, mọi nhà. Kính chào quý vị và.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Thắm.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương.
Về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm trước đầu lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Nhất.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Hộ khẩu thường trú tại thôn Du Tái, xã Tiền Tiến, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Và đối tượng Nguyễn Thắng Hiệu sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.